Trước tình trạng người dân đổ xô gom thực phẩm để dự trữ trong những ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Cục Quản lý Thị trường tp Hcm đã triển khai lực lượng kiểm tra hàng loạt siêu thị trên địa bàn.
Để ngăn chặn hành vi lợi dụng dịch để găm hàng tăng giá nhu yếu phẩm.
Gia đình hết thực phẩm, anh Cao Xuân Hùng, ngụ quận Gò Vấp, tranh thủ sáng sớm ra ngoài mua rau củ quả.
Do còn sớm nên siêu thị chưa mở cửa, anh đành mua của một xe đẩy trên đường.
Nhưng không khỏi bức xúc vì sự tăng giá gấp nhiều lần so với ngày thường.
sau khi thực hiện giãn cách xã hội cục quản lý thị trường tp hcm đã chỉ đạo mười năm đội quản lý thị trường địa bàn